Nhiều năm qua, thác Ồ Ồ và kênh mương Chùa Cầu tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam bị ô nhiễm nghiêm trọng do nước thải sinh hoạt, ảnh hưởng đến hoạt động tham quan và du lịch tại đây.
Ubnd thành phố Hội An mới đây cho biết, bắt đầu từ đầu tháng 11 tới sẽ chấm dứt tình trạng ô nhiễm môi trường tại khu vực Chùa Cầu khi dự án cải thiện chất lượng nước tại đây được đưa vào sử dụng.
Dự án cải thiện chất lượng nước tại khu vực Chùa Cầu có tổng mức đầu tư gần 260 tỷ đồng.
Công trình gồm trạm xử lý nước thải cùng các hạng mục khác như nhà quản lý hai tầng, hệ thống điện, cấp thoát nước.
Dự án còn nâng cấp tuyến kênh thoát nước dẫn đến trạm xử lý nước thải dài 1,6 km.
Hiện nay thì đơn vị thi công đang thực hiện những công đoạn cuối cùng, đang tổ chức lấy cái vi sinh từ nhà máy xử lý nước thải của Cẩm Thanh.
Để về cấy và tạo ra cái.
Cái hoạt động cho cái dây chuyền xử lý nước thải của nhà máy.
Và chính thức vào ngày 1 tháng 11 năm 2018 thì phía của JICA Nhật Bản cũng như đơn vị thi công của Nhật Bản.
Sẽ tổ chức cái nghiệm thu và bàn giao toàn bộ dự án này cho thành phố vận hành.
Dự án cải thiện chất lượng nước tại khu vực Chùa Cầu đưa vào sử dụng sẽ góp phần cải thiện môi trường nước khu vực Chùa Cầu.
Bảo đảm chất lượng nước thải đầu ra đạt tiêu chuẩn.
Xả thải trước khi xảy ra kênh Chùa Cầu, góp phần cải thiện cảnh quan môi trường, nâng cao giá trị di tích Chùa Cầu.